Ngày 8 tháng 5, Sở Y tế Cần Thơ phối hợp với Tổ chức Phòng chống mù loà quốc tế Orbis.
Chính thức khai mạc triển khai chương trình Bệnh viện bay 2017 tại thành phố Cần Thơ.
Thông qua hai đối tác chính là Bệnh viện Mắt, Răng Hàm Mặt Cần Thơ và Bệnh viện Nhi đồng Cần Thơ.
Orbit là tổ chức phi chính phủ hoạt động trên lĩnh vực phòng chống mù lòa ở các nước đang phát triển.
Đây là lần đầu tiên bệnh viện bay Orbit triển khai tại Cần Thơ với mục đích nhằm hỗ trợ Cần Thơ.
Trở thành đơn vị chăm sóc mắt tuyến cuối cho khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Nâng cao năng lực cho các bác sĩ và nhân viên y tế trong khám và điều trị các bệnh mắt có nguy cơ gây mù.
Từ ngày bảy tháng 5 đến ngày 19 tháng 5, Bệnh viện Bay và Bệnh viện Mắt Răng Hàm Mặt Cần Thơ.
Sẽ tiến hành điều trị miễn phí các bệnh về mắt cho các đối tượng bệnh nhân là trẻ em từ 3 đến 15 tuổi.
Theo kế hoạch dự kiến, mỗi tuần các bác sĩ của bệnh viện bay sẽ điều trị nội khoa cho 12 bệnh nhân.
Và phẫu thuật mắt miễn phí cho 32 trường hợp mắc các bệnh như lé mắt, sụp mi, quặm, đục thủy tinh và glaucoma.
Bên cạnh đó, bệnh viện bay cũng tổ chức các lớp đào tạo chuyên môn dành cho các cán bộ gây mê.
Điều dưỡng, kỹ thuật viên, qua đó nhằm chuyển giao kỹ thuật chăm sóc.
Điều trị nhãn khoa tiên tiến cho bác sĩ và nhân viên y tế.